Thưa quý vị, ngày 11 tháng 6, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết đã ban hành cáo trạng.
Truy tố đối với bị can Nguyễn Chí Hiến, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng với bốn đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí theo quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ Luật Hình sự.
Cụ thể theo cáo trạng, từ năm 2016 đến tháng 9 năm 2017, trong quá trình thực hiện dự án.
Khu dân cư phía Bắc, khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa, ông Nguyễn Chí Hiến.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng đấu giá quyền sử dụng đất.
Khu dân cư phía Bắc, khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa đã trực tiếp chỉ đạo cùng với sự giúp đỡ.
Và thực hành của Nguyễn Thị Nở, nguyên Phó Giám đốc thường trực Sở Tài chính.
Mai Hắc Lợi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tư pháp, Nguyễn Ngọc Duy, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh.
Và Ngô Quang Phú, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, thực hiện việc bán đấu giá quyền sử dụng.
Lô đất cho phép hỗ trợ giảm giá 5% trái với quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Hai đối tượng là Phan Tôn Yên, sinh năm 1995, trú tại thành phố Cà Mau và Võ Minh Xanh, sinh năm 1972.
Cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu vừa bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá và 300 viên nén màu hồng nghi là thuốc lắc.
Trước đó vào tháng 2 năm 2020, trên tuyến đường Xuyên Á thuộc địa bàn huyện Thới Bình.
Xanh từng bị bắt khi điều khiển ô tô chở đối tượng Hà Nhật Chiêu cùng với 1.000 viên thuốc lắc và 500 g ma túy đá.
Tuy nhiên, Xanh khai nhận không biết khách ngồi trên xe có tàng trữ ma túy.
Mưa to từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 11 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã làm một người bị thương do bị đá sạt lở.
Mưa to cũng đã khiến 101 ngôi nhà trên địa bàn tỉnh bị sạt và ngập nước.
Bảy điểm sạt lở với khối lượng đất đá khoảng 21.248 m khối, hiện nay đã thông đường, bảo đảm giao thông tạm thời.
Ngoài ra, đá lở đã khiến 50 mét mặt đường tại quốc lộ 3B bị hư hỏng, 9 cầu tràn bị ngập.
Mưa to khiến 37,6 hectare nông lâm nghiệp và thủy sản bị ngập.
Ước thiệt hại sơ bộ về tài sản hoa màu đến thời điểm hiện tại là khoảng hơn 4 tỷ đồng.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức bảo đảm giao thông thông đường bước 1 đối với các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Đơn vị quản lý khai thác công trình hồ chứa nước thường xuyên theo dõi mực nước trong hồ.
Thực hiện quy trình vận hành hồ chứa bảo đảm an toàn công trình và vùng hạ du.
Chính quyền địa phương cũng đã tổ chức di rời tạm thời người và tài sản tại các điểm sạt lở và có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Rạng sáng qua, tại địa bàn xã Pomlot, huyện Điện Biên xảy ra một vụ cháy lớn. Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Đám cháy bùng phát mạnh từ ngôi nhà sàn ba gian làm bằng gỗ của gia đình ông Lò Văn Xoa và có nguy cơ cháy lan sang các nhà xung quanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên đã huy động 6 xe chữa cháy cùng với 45 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Khu vực xảy ra cháy.

Tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, tuy không gây thiệt hại về người nhưng toàn bộ ngôi nhà cùng với tài sản đã bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng. Thưa quý vị, ngày hôm qua 11 tháng 6, Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an.
Các đơn vị nghiệp vụ bắt được nhóm đối tượng bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi chúng đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể, khoảng 11 h 25 phút cùng ngày, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương bắt được 4 bị can.
Đinh Khánh Đạt, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Văn Dũng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú, phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào.
Đình Kiên, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú, xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào.
Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú, xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, cơ quan công an đã bắt tiếp bị can Vũ Thành Nghị, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú, xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó, khoảng 2 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phát hiện 5 bị can trên.
Bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 4 đối tượng gồm Võ Văn Tâm sinh năm 1994 quê ở tỉnh Đồng Tháp.
Đồng Văn Thanh sinh năm 1989, quê ở Bình Phước, để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Và Võ Thị Thùy Trang sinh năm 1996 cùng với Nguyễn Thị Mộng Tuyền sinh năm 1979 cùng thường trú tại tỉnh Bình Dương.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, lợi dụng khi chị Cao Thị Thành.
Sinh năm 1988, trú tại tỉnh Bình Dương không có nhà.
Các đối tượng Tâm và Thanh đã sử dụng tuốc nô vít, mỏ lết, bẻ song sắt cửa sổ để đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Các đối tượng này đã cậy phá kết sắt lấy đi 300 triệu đồng cùng với số vàng trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Một đồng hồ hiệu Apple Watch rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua điều tra truy xét, nhóm đối tượng này đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà trọ thuộc phường Đông Hòa.
Thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Được biết các đối tượng này đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Bình Phước.
Gần 50 đối tượng từ 15 đến 19 tuổi của hai nhóm thanh niên trú tại nhiều địa phương đã tụ tập dùng hung khí giải quyết mâu thuẫn.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng tập trung truy xét và làm rõ vào tối ngày 11 tháng 6.
Xuất phát từ việc Nguyễn Trọng Phát, 15 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Nghĩ nhóm của Văn Thanh Long, 17 tuổi, trú tại quận Hải Châu, khiêu khích khi đi chơi tại cung thể thao Tiên Sơn.
Cả hai bên đã xảy ra xô xát.
Tiếp đó cả hai nhóm này ra về chuẩn bị hung khí tự chế, hẹn nhau đến đường Nguyễn Sinh Sắc thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Hơn 50 thanh thiếu niên của hai nhóm này điều khiển xe máy lao vào đánh đuổi nhau đến đường Hùng Vương, quận Hải Châu.
Công an quận Hải Châu đã truy xét làm rõ được gần 20 đối tượng thanh thiếu niên tham gia hỗn chiến.
Thu giữ 8 dao phóng lợn, một kiếm tự chế, ba cây ba chĩa và các dụng cụ dùng tự chế hung khí.
Đồng thời tiếp tục truy xét và triệu tập làm việc với tất cả các đối tượng thanh thiếu niên có liên quan khác trong vụ việc nói trên.
Thưa quý vị và các bạn, giá xăng hiện nay đã tăng gấp đôi so với năm 2020 và tăng hơn 30% kể từ đầu năm đến nay.
Gây ra những khó khăn đáng kể đối với đời sống của người dân và doanh nghiệp.
Theo nhiều chuyên gia thì đây là thời điểm mà các cơ quan quản lý nhà nước cần sử dụng ngay công cụ thuế.
Mà cụ thể là giảm thuế để bình ổn giảm giá xăng dầu trong nước.
Cùng với đó là những giải pháp phù hợp, cân nhắc từ góc độ nên xem xăng dầu là mặt hàng thiết yếu hay mặt hàng tiêu thụ đặc biệt.
Chính sách thuế cùng chính sách an sinh nên được thực hiện như thế nào để có thể chia sẻ được khó khăn với từng đối tượng?
Đặc biệt là những đối tượng yếu thế.
Vấn đề này sẽ được phân tích và làm rõ trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là chuyên gia kinh tế.
Tiến sĩ Vũ Đình Ánh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả, Bộ Tài chính.
Nay thì giá xăng tăng thì cũng đang rất là cao thì tôi cũng phải tiết kiệm những cái chi phí khác của mình để phục vụ cho việc đi lại hàng ngày. Nói chung là mỗi thịt cá thì nó cũng không lên mấy, nhưng mà rau cỏ thì là nó hơi bị đắt lên, mà các mặt hàng khác như là ví dụ như là mì miếc hay là dầu diếc.

mà các mặt hàng khác như là ví dụ như là mì miết hay là dầu giết các thứ là các cái mặt hàng đấy thì nó lên nhiều
Giảm giá xăng dầu trong nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã.
Đồng ý giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu với mức giảm 2.000 đồng trên mỗi lít xăng.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Chính sách này là cần thiết nhưng chưa đủ.
Nhiều cử tri và đại biểu Quốc hội đề nghị tiếp tục giảm thuế với xăng dầu trong bối cảnh mỗi lít xăng vẫn cõng trên 30% thuế phí.
nhiều cử tri và đại biểu quốc hội đề nghị tiếp tục giảm thuế với xăng dầu trong bối cảnh mỗi lít xăng vẫn cóng trên ba mươi thuế phí
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội, lực lượng chức năng vừa tiến hành tạm giữ 14 đối tượng quốc tịch Mông Cổ.
Dùng con đường du lịch để đến Hà Nội thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của người nước ngoài.
Bước đầu xác minh, nhóm đối tượng đã dùng thủ đoạn tinh vi trộm được hơn 1 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để du lịch và trộm cắp tài sản của du khách người nước ngoài.
Ngày 3 tháng 6, sau khi lấy trộm ví tiền của du khách người Thụy Điển ở một quán phở tại Hà Nội.
Các đối tượng đến hai tiệm vàng ở quận Hai Bà Trưng và Hoàn Kiếm quẹt thẻ Visa để mua vàng trang sức, tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó các đối tượng đã nhanh chóng đem phần lớn số vàng mua được đến một hiệu vàng ở quận Đống Đa bán lấy 21.700 đô la Mỹ chia nhau.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Gần 70% các vụ cháy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều xảy ra tại khu dân cư.
Đây là con số đáng báo động về nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ở loại hình này. Nguyên nhân cháy chủ yếu đều liên quan đến điện.
Thói quen sử dụng, hệ thống điện lâu năm xuống cấp dễ dẫn đến xảy ra chập cháy.
Vâng, vì thế mà công tác tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân sử dụng điện an toàn.
Đặc biệt là trong mùa cao điểm nắng nóng đang được lực lượng chức năng triển khai một cách đồng bộ.
Khu nhà ở xã hội Làng Vân, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Qua 10 năm sử dụng, hệ thống điện âm thô sơ của gia đình bà Nga đã xuống cấp.
Các đấu nối điện đã từng xảy ra sự cố chạm chập.
Và càng nguy hiểm hơn khi ở đây toàn người già và trẻ nhỏ.
Nên việc xử lý tình huống cháy nổ rất hạn chế.
bạn cô cũng không biết đồng nữa
Hiện nay trên địa bàn thành phố vẫn còn rất nhiều nhà ở lâu năm.
Hệ thống điện trước đây chưa tính toán đến công năng sử dụng hiện tại.
Lắp đặt thêm nhiều thiết bị dẫn đến quá tải.
Nhận thấy rủi ro tiềm ẩn, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 7 quận huyện.
Triển khai cao điểm tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đa phần các lỗi ảnh hưởng đến an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đều liên quan đến cách bố trí hàng hóa, cách sử dụng điện.
Cách bố trí hàng hóa thì gần với những thiết bị tiêu thụ điện.
Hoặc những ổ cắm điện có dễ khả năng gây chập cháy.
Lan qua những khu vực mà khu vực để hàng hóa.
Trong mùa nắng nóng là việc sử dụng các thiết bị điện.
Đặc biệt là thiết bị điện ngốn điện cao như điều hòa, quạt rất cao.
Nhà nào cũng sử dụng cho nên cái lượng điện mà tiêu thụ rất cao.
Tuy nhiên, cái việc mà lắp đặt các hệ thống thiết bị điện ngay ban đầu.
Thì bà con chúng ta chưa tính đến cái việc cái truyền tải cái dây điện đó.
Có đảm bảo cho cái việc sử dụng các thiết bị điện lớn nó như vậy hay không?
Nên thực tế là một số nhà cũ hoạt động lâu, xây dựng lâu rồi.
Thì các tiết diện của dây điện nó không đảm bảo cho việc sử dụng các thiết bị điện cao.
Dẫn đến nguy cơ cháy nổ cực kỳ cao.
Để phòng ngừa cháy nổ liên quan đến việc sử dụng điện.
Ngành điện lực Đà Nẵng cũng đưa ra khuyến cáo cho người dân.
Trước khi đi ngủ thì người dân nên kiểm tra lại các hệ thống điện.
Để mà coi như là đảm bảo cái an toàn.
Trong trường hợp mà chúng ta sử dụng những cái thiết bị điện mà nó có cái nguy cơ mà mất an toàn.
Ví dụ như là sử dụng những cái ổ cắm mà nó bị rạn nứt hoặc là những ổ cắm chất lượng không đảm bảo.
Thì cái nguy cơ chạm chập là có thể là nó xảy ra. Và.
Trong trường hợp mà người dân cần tư vấn những vấn đề về điện.
thì liên hệ với tổng đài là một nghìn chín trăm linh một nghìn chín trăm linh chín
Và nếu như mà nếu mà có rủi ro xảy ra các nguy cơ mà cháy nổ.
Thì phải tìm cách là cô lập ngay nguồn điện.
Cũng như là báo động cho những người xung quanh và gọi điện thoại đến số điện thoại chữa cháy 114.
Thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra 28 vụ cháy.
Gây thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 112,7 tỷ đồng.
Trong đó có đến 19 vụ cháy ở hộ gia đình.
Người dân cần nâng cao cảnh giác với hỏa hoạn.
Tự trang bị cho mình những kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Để chủ động ứng phó khi cháy nổ xảy ra.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Và hướng đến kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7.
Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình.
Thắp lửa tình nguyện vì nhân dân phục vụ năm 2022 tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Nhiều hoạt động ý nghĩa đã được tổ chức trong chương trình.
Nhằm góp phần nêu cao tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ công an thủ.
8 giờ sáng, tại trụ sở công an xã Cẩm.
Lĩnh, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Nhiều người dân đã có mặt tại đây lấy số, chờ tới lượt để thực hiện các thủ tục hành chính.
Người dân muốn cấp căn cước công dân, cấp mã định danh điện tử hay đăng ký xe mô tô.
Đều được các cán bộ chiến sĩ từ Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội hỗ trợ.
Ngày hôm nay, anh Nguyễn Văn Cường đi đăng ký biển số xe cho chiếc xe máy mới của mình.
Thay vì phải đi 15 km để đến Ủy ban nhân dân huyện như mọi khi, anh Cường chỉ cần một quãng đường ngắn để hoàn thành thủ tục này. Chuyển về đây mình thấy là rất là thuận tiện, gần.

Ông Phùng Văn Bình cũng có mặt tại Ủy ban nhân dân xã để xin cấp mã định danh cá nhân.
Ngoài ra, ông còn tìm hiểu thêm các thông tin về đề án sáu.
Nhờ mã quét QR code được sáng tạo bởi đoàn thanh niên công an thành phố.
Hôm nay tôi đến làm cái thẻ định danh của cá nhân.
Thì thấy là công an thành phố Hà Nội trực tiếp là công an xã Cẩm Lĩnh.
Thì các anh rất nhiệt tình và làm coi như là nó chu đáo.
Và chung là có cái nguyên tắc nền nếp là coi như là anh em rất hài lòng.
Trong khuôn khổ chương trình tình nguyện năm nay.
Hàng trăm trường hợp là các hộ gia đình chính sách, người có công, người dân nghèo.
Cũng được khám bệnh và cấp phát thuốc miễn phí.
Ngoài ra, ban tổ chức chương trình đã trao 20 sổ tiết kiệm cho các gia đình chính sách.
Và bà mẹ Việt Nam anh hùng, trao tặng nhiều suất quà cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Đối với năm 2022 thì chúng tôi cũng đã phát động khởi động gắn với việc phát động.
chiến dịch thanh niên tình nguyện hè
Và trong buổi lễ phát động ngày hôm nay, chúng tôi kết hợp triển khai hành trình.
Với rất nhiều các hoạt động xung quanh phục vụ công tác thiện nguyện.
Cũng như là chung sức tình nguyện cộng đồng tại cơ sở.
Và tổ chức những hoạt động sinh hoạt giáo dục chính trị truyền thống.
Cho đoàn viên thanh niên của công an thành phố.
Tôi mong muốn rằng là với cái khởi đầu rất là mạnh mẽ và phát huy cái tinh thần xung kích tình nguyện đó.
Tuổi trẻ thì chiến dịch Thanh niên tình hè của Công an thành phố Hà Nội.
Trong năm 2022 sẽ gặt hái được nhiều thành công và góp sức nhiều hơn nữa.
Cho công tác tình nguyện chung sức của thành phố Hà Nội.
Cũng như là đóng góp vào cái công tác chuyên môn, phát huy cái vai trò thế mạnh của tuổi trẻ.
Để góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của công an thành phố.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.